Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Điểm tựa tương lai trên kênh Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, tính đến quý 1 năm 2018, hầu hết các đơn vị y tế trên cả nước tiếp tục bị bội chi quỹ bảo hiểm y tế.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam đang cố gắng đảm bảo cân đối nguồn quỹ bảo hiểm y tế bằng nhiều giải pháp khác nhau.
Trong đó có việc triển khai hệ thống thông tin giám định và giám sát chi khám, chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Nhằm phát hiện các bất thường về chi phí khám, chữa bệnh bảo hiểm y tế tại các bệnh viện.
Bảo hiểm xã hội tỉnh Hải Dương đang triển khai thí điểm mô hình này.
Sau thành công tại Hải Dương, mô hình này sẽ được áp dụng đồng bộ trên cả nước.
Mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự sau đây.
Bệnh viện Đại học Kỹ thuật Y tế Hải Dương là một trong những đơn vị đang triển khai bộ phận giám sát chi khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Bệnh viện với chức năng chính là khám chữa bệnh, phục hồi chức năng và phòng chống dịch bệnh.
Trung bình mỗi ngày, bệnh viện có khoảng hơn 300 bệnh nhân.
Bệnh nhân đến thăm khám, chủ yếu thực hiện các kỹ thuật nội soi mà bệnh viện tuyến xã huyện chưa thực hiện được.
Bé Trương Minh Bảo Ngọc, 6 tuổi, bị đau và sưng tay phải.
Sau một tuần, bố đứa bé đến viện thăm khám.
Bác sĩ phát hiện tai của bé có ổ áp xe, tại giữa đang sung huyết.
Nếu chỉ nhìn bằng mắt thường bên ngoài sẽ khó phát hiện tại sao bé bị đau và sưng tai.
Bé có bị tổn thương bên trong màng nhĩ hay không và cũng không biết ổ áp xe xuất phát từ đâu.
Sau khi làm thủ thuật kiểm tra tai, bé Ngọc cần phải làm tiếp xét nghiệm đông máu mới có thể tiến hành làm thủ thuật xử lý ổ áp xe.
Theo bác sĩ, trẻ khi mắc phải triệu chứng bệnh như trên, nếu không phát hiện và xử lý kịp thời.
Sẽ bị nổi sọ, gây biến chứng ảnh hưởng đến tính mạng. Sám thường thì trường hợp nó che kín này mình không phân biệt được nó xuất phát từ đâu, mình không thể nhìn thấy cái màng nhĩ nó cả cái ổ xe nó kín hết ngoài này thì nó có thể gây ra cái áp xe màng não, áp xe não, viêm màng não, áp xe não, hoặc là những cái viêm tắc tĩnh mạch ở trong não thì nó có thể gây.
Để chẩn đoán bệnh, bác sĩ sẽ trao đổi về triệu chứng bệnh.
Để xác định chính xác triệu chứng.
Bệnh nhân sẽ phải làm các thủ thuật như nội soi, siêu âm, xét nghiệm sinh hóa, v.v.
Tùy thuộc vào tình trạng sức khỏe của bệnh nhân, bác sĩ sẽ đưa ra chỉ định làm thủ thuật thích hợp.
Bảo hiểm y tế có quy định các loại xét nghiệm cụ thể với từng loại bệnh và với các mức độ khác nhau của căn bệnh.
Thực hiện đúng quy định của bảo hiểm y tế, bệnh viện mới được thanh toán.
Việc ứng dụng phần mềm quản lý giám sát chi khám chữa bệnh bảo hiểm y tế nhằm kiểm soát lưu lượng bệnh nhân thăm khám hàng ngày theo mã số từng bệnh nhân, kiểm soát các loại thủ thuật xét nghiệm do bác sĩ chỉ định, phát hiện bất thường trong quá trình bệnh viện chi khám chữa bệnh bảo hiểm y tế, giúp các bệnh viện điều chỉnh cân đối nguồn quỹ được giao.
Kết quả chi khám chữa bệnh bảo hiểm y tế quý 1 năm 2018 tại 60 đơn vị y tế trên địa bàn tỉnh Hải Dương cho thấy, chỉ tính riêng trong tháng 3, có 12 đơn vị gia tăng chi phí thanh toán bảo hiểm y tế, chiếm 84% tổng số tiền gia tăng chi phí của quỹ.
Có 42 trên 58 đơn vị vượt quỹ khám chữa bệnh bảo hiểm y tế và trần đa tuyến. 7 đơn vị y tế tuyến tỉnh có bình quân lượt khám chữa bệnh từ 1 triệu đến 4 triệu lượt khám. 5 đơn vị y tế sử dụng từ 1,3 triệu đến 3 triệu lần phẫu thuật, thủ thuật cho bệnh nhân.
11 đơn vị sử dụng giường điều trị nội trú từ 1 đến 3 triệu lượt trong quý.
Một số nguyên nhân được chỉ ra như bác sĩ chỉ định xét nghiệm rộng rãi quá mức cần thiết trong các dịch vụ xét nghiệm huyết học, sinh hóa, vi sinh, chỉ định rộng rãi dịch vụ nội soi tai mũi họng chưa đúng với quy định hướng dẫn chẩn đoán và điều trị bệnh về tai mũi họng của Bộ Y tế. Điều trị tủy răng không chụp phim ổ răng cho bệnh nhân, chỉ định quá rộng rãi dịch vụ siêu âm Doppler xuyên sọ, đưa bệnh nhân bị bệnh nhẹ vào điều trị nội trú, ngày điều trị kéo dài ở một số chuyên khoa như ung bướu, mắt, phục hồi chức năng.
Cập khi sử dụng thuốc chưa hợp lý như lựa chọn sử dụng thuốc giá cao, trong khi danh mục thuốc trúng thầu có các thuốc cùng tác dụng nhưng giá thấp hơn, chỉ định sử dụng thuốc ngoài các hướng dẫn của nhà sản xuất, sử dụng thuốc giấu sao không có hội chẩn.
Khi bệnh nhân đăng ký khám chữa bệnh, không thực hiện tra cứu thông tin về thẻ bảo hiểm y tế của bệnh nhân, tra cứu lịch sử khám chữa bệnh, do đó chỉ định trùng thuốc, trùng dịch vụ xét nghiệm siêu âm X-quang, vân vân.

khi bệnh nhân đăng ký khám chữa bệnh không thực hiện tra cứu lịch sử khám chữa bệnh do đó chỉ định trùng thuốc trùng dịch vụ xét nghiệm siêu âm x quang v v

Được kết thúc tại đây. Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình lần sau.